Một gia đình ở Đài Loan, Trung Quốc có hai người mắc ung thư dạ dày và ba người được chẩn đoán bị ung thư vú.
Đây là thông tin được bác sĩ Trần Vinh Kiên, Đại học Y khoa Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc chia sẻ.
Đây là tình huống hiếm gặp khi liên tiếp nhiều người cùng gia đình được chẩn đoán mắc cùng căn bệnh.
Trường hợp đầu tiên là một người đàn ông 30 tuổi đến khám do cảm thấy khó chịu ở bụng.
Sau khi kiểm tra, nam bệnh nhân được chẩn đoán mắc ung thư dạ dày.
Người đàn ông được phẫu thuật và cắt bỏ khối u thành công.
Không lâu sau, một người thân khác của nam bệnh nhân này cũng được chẩn đoán bị ung thư dạ dày ở tuổi 40.
Trước tình huống bất ngờ, bác sĩ Trần Vinh Kiên đã khai thác bệnh sử và biết rằng gia đình của hai bệnh nhân nói trên từng có 3 người mắc ung thư vú.
Sau khi xét nghiệm, bác sĩ phát hiện các thành viên của gia đình này mang gen BRCA1 và BRCA2.
Vì vậy, họ và con cháu sẽ có nguy cơ mắc bệnh ung thư dạ dày cao hơn những người bình thường.
Do đó, bác sĩ Trần Vinh Kiên nhắc nhở rằng.
Nếu trong gia đình có nhiều hơn hai người mắc ung thư vú.
Các thành viên cần phải đặc biệt chú ý đến các vấn đề liên quan đến ung thư dạ dày.
Và nên thường xuyên đi nội soi dạ dày để sớm phát hiện bất thường.
Theo khoa ung thư lâm sàng của Đại học Hồng Kông, Trung Quốc.
Gen BRCA là tên viết tắt của gen ung thư vú.
Chủ yếu đề cập đến hai gen BRCA1 và BRCA2.
Tương ứng với sự hình thành protein BRCA1 và BRCA2.
Hai protein này có nhiệm vụ sửa chữa DNA bị hỏng và có chức năng ức chế khối u.
Một khi gen BRCA.
Bị đột biến.
Nó sẽ trở thành nguyên nhân gây ra nhiều loại bệnh ung thư di truyền.
Như ung thư vú, ung thư buồng trứng, ung thư tuyến tiền liệt.
Trong đó gen BRCA đột biến di truyền dòng mầm.
Germline có sẵn từ lúc sinh ra đời do được di chuyển từ cha hoặc mẹ hoặc cả hai.
Người mang gen đột biến dòng mầm này có nguy cơ mắc ung thư cao hơn người bình thường.
Tùy theo loại và tỷ lệ di truyền lại cho thế hệ sau cả nam lẫn nữ là 50%.
Loại còn lại là gen BRCA đột biến soma.
Đây là đột biến mắc phải trong quá trình hình thành ung thư.
Chủ yếu do ảnh hưởng từ các yếu tố bên ngoài như môi trường sống.
Chế độ ăn uống, nhiễm vi khuẩn hay virus.
Và loại đột biến gen này sẽ không di chuyển cho thế hệ tiếp theo.
Khoa ung thư lâm sàng của Đại học Hồng Kông Trung Quốc cho biết.
Tỷ lệ người mang gen BRCA1 và BRCA2.
Hai đột biến di truyền lần lượt là 1 trên 400 và 1 trên 800.
Những người thừa hưởng gen này có nguy cơ mắc các bệnh ung thư như sau.
Ung thư buồng trứng, nguy cơ cao gấp 50 lần so với phụ nữ bình thường.
Ung thư vú, nguy cơ cao gấp 60 lần so với mức bình thường.
Ung thư tuyến tiền liệt, nguy cơ cao gấp 4,5 lần so với nam giới bình thường.
Ung thư tuyến tụy, ung thư đường mật, ung thư dạ dày, ung thư trực tràng.
Ung thư thanh quản cũng có thể liên quan đến gen đột biến BRCA.
Nếu người bệnh có đột biến gen BRCA1 hoặc BRCA2.
Có một số điều mà người bệnh có thể làm để kiểm soát nguy cơ ung thư của mình như sau.
Thực hiện các xét nghiệm sàng lọc thường xuyên đối với bệnh ung thư vú.
Bao gồm kiểm tra vú, chụp X quang tuyến vú và MRI.
Người bệnh nên bắt đầu khi còn trẻ hơn, khoảng 25 đến 35 tuổi so với hầu hết mọi người.
Nhận biết bộ ngực bình thường của bản thân trông ra sao và cảm thấy như thế nào.
Nếu cảm nhận thấy bất kỳ thay đổi, hãy gặp bác sĩ càng sớm càng tốt.
Và nói chuyện với bác sĩ về các xét nghiệm máu, kiểm tra vùng chậu và siêu âm qua âm đạo.
Để khám ung thư buồng trứng.
Một số phụ nữ chọn phẫu thuật cắt bỏ cả hai bầu vú đôi để giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư. Ngoài ra, người bệnh cũng có thể cắt thêm buồng trứng và.
Chứng. Mặc dù các biện pháp này không hoàn toàn loại bỏ được mọi rủi ro.
Nhưng sẽ làm giảm đáng kể nguy cơ mắc ung thư.
Thuốc tamoxifen cũng có thể là một lựa chọn.
Thuốc này làm giảm một nửa khả năng mắc bệnh ung thư vú nếu người bệnh thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ cao hơn.
Thuốc tránh thai có thể làm giảm nguy cơ ung thư buồng trứng ở cả phụ nữ bình thường.
Và những người có đột biến gen BRCA.
Tuy nhiên, trong thuốc tránh thai có thể làm tăng nhẹ nguy cơ ung thư vú.
Để chắc chắn lựa chọn nào phù hợp.
Người bệnh nên nói chuyện với bác sĩ với tất cả các lựa chọn có thể thực hiện.